Tại tỉnh Sơn La, Tòa nhân dân cấp cao Hà Nội tiếp tục xét xử phúc thẩm vụ án sai phạm trong bồi thường tái định cư, mặt bằng xây dựng nhà máy thủy điện Sơn La.
Phiên xét xử phúc thẩm vụ án sai phạm trong bồi thường tái định cư mặt bằng xây dựng nhà máy thủy điện Sơn La sáng ngày 27 tháng 11 đã diễn ra phần xét hỏi các bị cáo.
Chủ tọa phiên tòa đã lần lượt hỏi ý kiến các bị cáo có rút đơn kháng cáo hoặc thay đổi nội dung đơn kháng cáo hay không, thì cả 9 bị cáo đều đồng loạt nêu ý kiến giữ nguyên đơn kháng cáo.
Riêng bị cáo Trần Mạnh Trì, cựu phó ban di dân tái định cư Thủy điện Sơn La, huyện Mường La có thay đổi nội dung đơn là xin giảm nhẹ mức hình phạt đã tuyên ở phiên sơ thẩm 5 năm tù.
Các bị cáo Trương Tuấn Dũng, Phan Tiến Diện, Phan Đức Chính, Phan Xuân Khoa, Trần Mạnh Trì và Tòng Văn Thành đều khẳng định mình làm đúng chức trách được phân công và tất cả mọi việc làm là vì dân, chứ không hề có mục đích vụ lợi cá nhân.
Bị cáo Phan Đức Chính, người soạn bản thảo kế hoạch 41 về việc thống kê lại diện tích đất và phương án bồi thường, và Trương Tuấn Dũng, người ký ban hành kế hoạch này, đều khẳng định nội dung của kế hoạch số 41 của Ủy ban nhân dân huyện Mường La là hoàn toàn không trái.
Với tinh thần công văn số 617 của Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La cũng như các quy định của pháp luật hiện hành về đo đạc bản đồ địa chính. Dự kiến phiên tòa sẽ tuyên án vào chiều nay 27 tháng 11.